Trong 2 ngày qua, người đi đường bất ngờ với việc hàng loạt xe taxi của hãng Vinasun.
Đồng loạt dán các dòng chữ phản đối hoạt động của taxi công nghệ Grab và Uber phía sau xe.
Phóng viên Nhịp sống 24/7 đã có tìm hiểu nhiều luồng ý kiến về vấn đề này.
Xuất hiện ở mọi nơi dù đậu hay chạy trên đường, hầu hết các xe taxi của hãng Vinasun đều dán dòng chữ.
Đề nghị dừng thí điểm Uber Grab vì quá nhiều bất công về điều kiện kinh doanh.
Yêu cầu Uber Grab phải tuân thủ pháp luật Việt Nam.
Điều này phản ánh thực tế sự cạnh tranh giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ chưa có điểm dừng. Cái khẩu hiệu đó thì nó cũng ý nghĩa thì cũng.

xuất hiện ở mọi nơi dù đậu hay chạy trên đường hầu hết các xe taxi của hãng vinasun đều dán dòng chữ

yêu cầu uber grab phải tuân thủ pháp luật việt nam
xuất hiện ở mọi nơi dù đậu hay chạy trên đường hầu hết các xe taxi của hãng vinasun đều dán dòng chữ
đề nghị dừng thí điểm uber grab phải tuân thủ pháp luật việt nam